Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm vụ buôn lậu 91 xe BMW do ba bị cáo Nguyễn Đăng Thảo, Trần Hải Đăng và Nguyễn Thị Minh Yến thực hiện.
Theo cáo trạng, từ tháng 5 đến tháng 6 năm 2013, lợi dụng việc nhập khẩu xe ô tô hiệu BMW từ Đức về bán tại Việt Nam.
Với mục đích giảm thuế nhập khẩu và thông quan lô hàng theo chính hợp đồng mua bán được ký kết.
Với công ty BMW, Agri, Nguyễn Đăng Thảo, Nguyễn Thị Minh Yến lập lại các hợp đồng điều chỉnh giảm giá 91 xe ô tô.
Hoàn thiện hồ sơ khai báo hải quan.
Thống nhất với Trần Hải Đăng làm giả 91 hóa đơn của công ty BMW AG có giá trị thấp hơn giá trên hóa đơn.
Do công ty BMW phát hành 129.259 euro, làm lợi bất chính cho công ty Âu Châu hơn 6.400 tỷ đồng.
Gây thiệt hại cho nhà nước 6.400 tỷ đồng.
Ngoài ra, Thảo và Chủ tịch Hội đồng Quản trị Euro Auto.
Còn có hành vi trốn thuế, tiêu thụ đặc biệt hơn 7 tỷ đồng.
Buôn lậu 133 ô tô BMW đã bị tạm dừng thông quan từ năm 2000.